Tại Yên Bái, trong những ngày này, ngoài các hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc.
Thì công tác hậu cần để chuẩn bị tốt cho các hoạt động trong tuần lễ văn hóa du lịch Mường Lò năm hai nghìn.
Cũng đã được người dân và các cơ sở lưu trú đặc biệt quan tâm để chào đón du khách đến với nghĩa lộ.
Ngôi nhà sàn ba gian hai trái của gia đình chị Hà Thị Sinh, bản Đêu 2, xã Nghĩa An.
Được bố trí hợp lý theo phong cách truyền thống của người Thái.
Ngoài chuẩn bị cơ sở vật chất, du khách có thể hòa mình vào văn hóa của đồng bào dân tộc Thái.
Hiện nay, trên địa bàn thị xã có gần 50 cơ sở lưu trú và gần 20 hộ làm dịch vụ ăn uống phục vụ các món ăn dân tộc.
Với khả năng bố trí trên 1.200 chỗ nghỉ cho khách một ngày.
Trong đó có gần 30 hộ gia đình tham gia hoạt động du lịch cộng đồng.
Với việc chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất, nhất là đáp ứng đủ nhu cầu lưu trú của du khách.
Sẽ góp phần để nghĩa lộ sẵn sàng quảng bá.
Giới thiệu về quê hương, con người tiềm năng, thế mạnh và bản sắc văn hóa của nhân dân các dân tộc.
Thị xã Nghĩa Lộ đến du khách trong và ngoài nước thông qua các hoạt động lễ hội trong tuần văn hóa Nghĩa Lộ Mường Lò năm hai nghìn mười chín.